Trong 24 giờ qua, thế giới đã ghi nhận 251.458 trường hợp mắc COVID-19 và 6.209 ca tử vong.
Như vậy là tổng số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 trên toàn cầu đã tăng lên trên 20,7 triệu người.
Theo số liệu thống kê của trang worldometer.info, tính đến 6 giờ sáng nay 13 tháng 8 theo giờ Việt Nam.
Tổng số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 trên toàn cầu là 20.763.244 ca, trong đó 751.118 người thiệt mạng.
Dịch bệnh đến nay xuất hiện và lây lan ở 213 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong một ngày qua, các nước ghi nhận số ca dương tính với virus SARS-CoV-2 nhiều nhất thế giới là.
Ấn Độ với 67.066 ca, Brazil 52.392 ca, Mỹ 48.881 ca và Colombia.
12.066 ca.
Mỹ đang là quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất bởi COVID-19, với 5.360.033 ca nhiễm và 169.124 ca tử vong.
Tại Brazil, đến nay đã ghi nhận 3,1 triệu ca mắc COVID-19, trong đó hơn 103.000 ca tử vong.
Và là nước có số ca mắc bệnh và tử vong cao thứ hai trên thế giới sau Mỹ.
Tại châu Âu, tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp trở lại.
Tại Pháp, trong 24 giờ qua, nước này đã ghi nhận thêm 2.500 ca nhiễm mới.
Mức tăng cao nhất kể từ tháng 5, nâng tổng số ca nhiễm.
Tại nước này lên hơn 206.000 ca.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, tiềm ẩn nguy cơ lớn.
Nhiều nước đã quyết định lùi thời gian mở cửa nền kinh tế, đồng thời tái áp đặt các biện pháp giãn cách xã hội.